Tại thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum đã phối hợp với Bảo tàng Hồ Chí Minh triển lãm chuyên đề.
Lời căn dặn của người, 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Triển lãm đã thu hút đông đảo tầng lớp nhân dân trí thức tham gia.
Triển lãm mở cửa đón và phục vụ đến hết ngày 19 tháng 9 năm 2019.
Triển lãm trưng bày toàn văn 10 trang bản chụp từ di chúc gốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và một số tài liệu hiện vật, hình ảnh quan trọng liên quan đến di trúc của người.
Triển lãm cũng trưng bày 120 tài liệu, hình ảnh và hiện vật về những thành tựu nổi bật của tỉnh Kon Tum trong những năm vừa qua.
Di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ là một văn kiện có giá trị lịch sử mà nó còn mang ý nghĩa thời đại sâu sắc.
Một trong năm bảo vật quốc gia quý báu của dân tộc Việt Nam hiện được lưu giữ tại Cục Lưu trữ Văn phòng Trung ương Đảng.
Trải qua 50 năm, bản di chúc đã trở thành nguồn cổ vũ to lớn đối với toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng đất nước ngày càng phát triển.
Đồng thời động viên tất cả nhân dân học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Triển lãm kéo dài cho đến hết ngày 19 tháng 9 tới đây.